Theo Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, thị trường lao động tại thành phố trong 5 tháng qua gần như là chững lại.
Nhu cầu nhân lực của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố giảm mạnh.
Nhu cầu lao động của thành phố trong quý 1 năm 2020 là 65.430 chỗ làm việc.
Giảm 27,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó, chủ yếu rơi vào một số ngành nghề như vận tải, giáo dục, dịch vụ lưu trú, du lịch.
Xu hướng này tiếp tục kéo dài sang quý 2 với dự báo nhu cầu tuyển dụng cần 47.000 lao động.
Tiếp tục giảm 37,33% so với cùng kỳ năm 2019.
Chủ yếu ở các ngành sử dụng nhiều lao động như dệt may, giày da.
Hiện tại một số ngành nghề có nhu cầu tuyển dụng là thương mại điện tử, công nghệ thông tin.
Với các ngành lập trình, thiết kế web, thiết kế game online, hành chính, văn phòng.
Y tế, chăm sóc sức khỏe, chế biến lương thực, thực phẩm, dược phẩm, vận tải.
Dịch vụ giao hàng, công nghệ tài chính, giải trí trực tuyến.